Nhằm ngăn chặn tình trạng biển xâm thực vào đất liền, xã Quảng Nham, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa được nhà nước đầu tư tuyến đê biển.
Công trình đáp ứng mong mỏi của người dân vì sẽ chấm dứt được tình trạng biển xâm thực từ nhiều năm nay tại khu vực này.
Từ nhiều năm nay ở khu vực này bình quân mỗi năm biển ăn sâu vào đất liền gần 20 mét, gây thiệt hại đến sản xuất và đe dọa sự an toàn của nhân dân.
Ngay khi dự án đê biển được triển khai, chính quyền và người dân địa phương đã tạo mọi điều kiện thuận lợi cho nhà thầu thi công để dự án sớm hoàn thành. Dân thì tạo điều kiện cho các nhà thầu về cái ăn ở, cũng giống như cái việc mà giải phóng mặt bằng, có những chỗ.
Dự án xây dựng tuyến đê biển xã Quảng Nham có chiều dài hơn 2,5 km, tổng vốn đầu tư gần 92 tỷ đồng từ nguồn vốn chống biến đổi khí hậu.
Hiện tại nhà thầu đã đúc xong toàn bộ cấu kiện bê tông và thi công cân kè. Mục tiêu của ban chỉ đạo nhà thầu trong tháng 7 năm nay phải hoàn thành xong toàn bộ cái mái phía biển để khóa toàn bộ những cái điểm chân kè, để tránh trường hợp là sóng là khi mà bão về nó làm ảnh hưởng toàn bộ hệ thống kè. Tiến độ dự án của toàn bộ cả dự án là đến nay thi công đã đạt trên 60% và dự kiến sẽ bàn.
Với những biện pháp tích cực để đẩy nhanh tiến độ, dự kiến công trình đê biển Quảng Nham sẽ phát huy hiệu quả ngay trong mùa mưa bão năm nay.